Chiều ngày 23 tháng 4, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm ban hành thông báo khẩn về phương án tổ chức hoạt động vận tải trên địa bàn.
Trong đó đáng chú ý khi cho phép nhiều loại hình vận tải hoạt động trở lại sau 3 tuần tạm ngừng để phòng dịch COVID-19.
Đối với hoạt động vận tải bằng taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ và xe buýt không trợ giá, triển khai hoạt động bình thường.
Riêng xe buýt có trợ giá sẽ công bố các tuyến hoạt động trở lại sau ngày 3 tháng 5.
Đối với vận tải hành khách liên tỉnh, các tuyến cố định chỉ hoạt động tối đa đến 30% theo biểu đồ đối với các tỉnh thuộc nhóm có nguy cơ.
Và tối đa đến 50% đối với các tỉnh thuộc nhóm có nguy cơ thấp.
Đại diện hai bến xe lớn nhất tp Hcm là bến xe miền Đông và bến xe miền Tây cho biết đã lên kế hoạch hoạt động trở lại từ ngày 24 tháng 4.
Để bảo đảm các biện pháp phòng dịch COVID-19, các bến xe yêu cầu doanh nghiệp vận tải, các hãng xe chở không quá 50% số ghế.
Mỗi xe không quá 20 người, bố trí hành khách giữ khoảng cách tối thiểu theo quy định.